Kính chào quý vị. Hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang tiếp tục bước sang ngày làm việc thứ 6.
Xét xử sơ thẩm đối với 70 bị cáo trong vụ hai băng nhóm hỗn chiến tranh chấp đất đai.
Xảy ra tại thành phố Phú Quốc làm 8 người thương vong.
Trước đó, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt mức án tử hình.
Đối với bị cáo Đoàn Thiên Long, 23 tuổi, dùng súng bắn 8 người thương vong.
Cùng án trung thân cho ba bị cáo khác.
Các bị cáo còn lại bị Viện Kiểm sát đề nghị mức án tù treo đến 18 năm tù.
Về các tội giết người, tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng, gây rối trật tự công cộng và che giấu tội phạm.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Đơn vị vừa phối hợp với phòng cảnh sát hình sự và các đơn vị nghiệp vụ của công an tỉnh.
Phá thành công chuyên án cho vay lãi nặng với số tiền cho vay lên đến 35 tỷ đồng.
Bắt giữ hai đối tượng có liên quan.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Lương Hoàng Nhật Nam, đối tượng cầm đầu, và Huỳnh Văn Trường Phát.
Theo điều tra ban đầu, từ năm 2020, Nam và Phát đăng quảng cáo hoạt động cho vay trên mạng xã hội Facebook.
Với nội dung cho vay lãi suất từ 3.000 đồng đến 11.500 đồng một triệu đồng một ngày.
Tức là lãi suất từ 109,5% một năm đến 419,75% một năm.
Chúng còn dùng thủ đoạn chia nhỏ lãi suất vay bằng hai hợp đồng và phân chia tiền lãi thành nhiều khoản phí khác nhau.
Để trốn tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Ngoài ra, trong quá trình cho vay, nếu các trường hợp đến hạn chưa trả kịp.
Các đối tượng này sẽ thuê người đe dọa, theo dõi vị trí xe và về tận nhà để xiết xe đòi nợ.
Từ năm 2020 đến thời điểm bị bắt giữ, các đối tượng đã lập hơn 2.000 hợp đồng vay tiền.
Với số tiền cho vay lên đến 35 tỷ đồng, thu lợi bất chính trên 7 tỷ đồng.
Hoạt động của tội phạm mua bán người vẫn diễn biến phức tạp với thủ đoạn tinh vi.
Nhiều người cả tin đã bị lừa bán sang nước ngoài.
Tại tỉnh Con Tum đã có trường hợp tin lời người dẫn mối việc làm qua mạng xã hội.
Sau đó bị lừa bán cho tổ chức hoạt động bất hợp pháp ở nước ngoài.
Cuối tháng 12 năm 2023, một gia đình trên địa bàn thành phố Con Tum trình báo về việc con trai.
Đang làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh bị một số đối tượng lừa bán sang Myanmar.
Sau khi tiếp nhận tin báo, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội đã nhanh chóng triển khai.
Xác minh, đồng thời phối hợp với tổ chức phi chính phủ.
Lên phương án giải cứu nạn nhân.
Đến ngày 16 tháng 1 năm 2024, tiến hành giải cứu thành công nạn nhân cùng 6 nạn nhân khác.
Là công dân của Việt Nam về nước an toàn.
Khi tới Mộc Bài thì lại không dẫn tới công ty để làm việc.
Mà Long lại nói là cần phải qua công ty mẹ để hiểu về bên ngành ô tô.
Thì mới qua bên đó để làm quản lý kho được.
Thì sau khi đồng ý.
Thì Long đã đưa em qua Campuchia bằng đường tiểu ngạch.
Tại Campuchia, do không đáp ứng được yêu cầu công việc nên nạn nhân bị bán sang nhiều công ty khác nhau ở Myanmar như một món hàng.
Trong quá trình làm việc tại Myanmar, nạn nhân bị quản lý, giám sát chặt chẽ, đánh đập nếu không làm việc hoặc không đạt chỉ tiêu giao.
Nạn nhân đã tìm cách liên lạc báo cho gia đình biết và nhờ lực lượng công an tỉnh Kon Tum giải cứu.
Khi qua nước ngoài thì các đối tượng đã bắt buộc tôi tạo những cái Facebook để lừa đảo người dân.
Và những cái lúc mà tôi không lừa đảo được thì họ đã sử dụng đánh đập.
Và tra khảo bắt buộc tôi phải phối hợp và làm việc với họ.
Tôi đang sống trong vùng nội chiến ở Myanmar nên cảm thấy rất bất an.
Nên đã tìm cách liên lạc với gia đình và gia đình đã tìm cách trình báo cơ quan chức năng tỉnh Kon Tum.
Từ đó cơ quan tỉnh Kon Tum đã cố gắng giúp đỡ để đưa tôi và 6 người nữa về nước an toàn.
Qua sự việc trên thì phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Kon Tum cũng khuyến cáo công dân khi có nhu cầu tìm việc làm.
Phải hết sức cảnh giác trước những thông tin tràn lan và không rõ nguồn gốc trên mạng xã hội.
Nên đến những trung tâm.
Giới thiệu việc làm uy tín và hợp pháp.
Nếu phát hiện các trường hợp mà có biểu hiện là nghi ngờ đang dụ dỗ lừa gạt mình để bán ra nước ngoài.
Thì cần liên hệ đến cơ quan công an để được hỗ trợ và giải quyết.
Thời gian qua, lực lượng chức năng tỉnh Con Tum phối hợp phát hiện, bắt giữ, khởi tố một số đối tượng.
Liên quan đến các vụ buôn bán người và giải cứu thành công nhiều nạn nhân.
Lực lượng chức năng cũng khuyến cáo người lao động có nhu cầu đi làm việc ở nước ngoài.
Cần liên hệ trực tiếp với các doanh nghiệp có giấy phép hoạt động dịch vụ đưa người lao động Việt Nam.
Đi làm việc ở nước ngoài theo hợp đồng để tìm hiểu thông tin có liên quan.
Công an huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn vừa kịp thời đấu tranh phát hiện đối tượng trộm cắp xe máy.
Thu hồi tăng vật, trả lại tài sản cho người bị hại.
Sau khi tiếp nhận đơn trình báo của chị Nông Thị Thắm, trú tại huyện Văn Lãng.
Về việc bị kẻ gian lấy trộm chiếc xe máy đang để trước sân nhà.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện Văn Lãng đã giả soát các đối tượng có tiền án tiền sự trên địa bàn.
Qua đó phát hiện Hứa Văn Chiến trú tại xã Thụy Hùng có biểu hiện nghi vấn.
Chiến là đối tượng đã từng có một tên án về tội trộm cắp tài sản và một tên án về tội cướp tài sản.
Qua đấu tranh, đến khoảng 17 giờ cùng ngày, đội cảnh sát hình sự công an huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn.
Đã nhanh chóng bắt giữ được đối tượng Hứa Văn Chiến và thu hồi tang vật, trả lại tài sản cho người bị hại.
Sau thời gian khẩn trương vào cuộc điều tra xác minh, mới đây cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Đã làm rõ và bắt giữ thủ phạm gây ra hàng loạt vụ đập phá cửa kính xe ô tô, trộm cắp tài sản trên địa bàn.
Trong khoảng thời gian từ cuối tháng 12 năm 2023 đến đầu tháng 1 năm 2024, Công an thành phố Quy Nhơn liên tiếp nhận được tin báo.
Của nhiều bị hại về việc bị kẻ gian đập vỡ kính xe ô tô để trộm cắp tài sản.
Điểm chung của các vụ trộm là do người dân để tài sản bên trong rồi khóa cửa xe, chủ quan cho rằng như vậy đã an toàn.
Khi đêm đến, lợi dụng không có người trông coi, đối tượng đập vỡ kính xe để thực hiện hành vi trộm cắp.
Xe tôi đã bị đập kính và trong xe thì tôi có để giấy tờ và một số cái tài sản lặt vặt thì bị người xấu đập kính và lấy đi mất.
Hôm nay tôi đến cơ quan công an thì mong các anh sớm vào cuộc để tìm lại được giấy tờ và tìm được cái thủ phạm đã gây ra cái việc này.
Xác định đây là vụ việc có tính chất nghiêm trọng, chỉ trong thời gian ngắn, đối tượng đã gây ra hàng loạt vụ trộm, tạo dư luận xấu trong xã hội, gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Với tinh thần quyết tâm, khẩn trương làm rõ thủ phạm gây án, lãnh đạo công an thành phố Quy Nhơn đã chỉ đạo các đội nghiệp vụ phối hợp công an các phường nơi xảy ra vụ án.
Áp dụng đồng bộ các biện pháp để khoanh vùng, truy nguyên thủ phạm gây án.
Sau thời gian khẩn trương vào cuộc xác minh, điều tra, đối tượng gây án hàng loạt vụ trộm đã xa lưới.
Đối tượng là thường xuyên thay đổi đặc điểm quần áo, phương tiện và lựa chọn những cái đoạn đường mà tối, né tránh camera an ninh của thành phố để mà gây khó khăn trong cái công tác điều tra.
Tuy nhiên, với cái tinh thần đấu tranh tấn công trấn áp tội phạm.
Đã áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, xác định được cái đối tượng nghi vấn đã gây ra hàng loạt các vụ trộm đập kính ô tô trên địa bàn.
Thủ phạm gây ra hàng loạt vụ trộm bị công an thành phố Quy Nhơn bắt giữ là Nguyễn Nhật Duy, 19 tuổi, trú phường Quang Trung, thành phố Quy Nhơn.
Tại cơ quan công an, Duy khai nhận do cần tiền để trả các khoản nợ vay trước đó nên nảy sinh ý định trộm cắp tài sản.
Với thủ đoạn đi dạo trên các tuyến đường nội thành, khi phát hiện xe ô tô người dân đậu đỗ ngoài vỉa hè, các trục đường không có người trông coi.
Sau đó tìm cách tiếp cận để thực hiện hành vi phá kính, lấy trộm tài sản rồi nhanh chóng tẩu thoát.
Tính đến thời điểm bị bắt, với thủ đoạn nêu trên, Nguyễn Nhật Duy đã thực hiện trót lọt 12 vụ đập kính ô tô, trộm cắp nhiều tài sản có giá trị.
Em thường đi khoảng thời gian sau 10 giờ hoặc là gian mà vắng bớt người rồi em dùng tua vít để.
Em đục vô cửa kính ô tô, đục vô góc cạnh và em bấy kính nó ra. Sau đó là em kéo tấm kính ra rồi em thò người vào để em mở hộc tủ dưới ô tô, rồi em tìm kiếm các giấy tờ có giá trị như là căn cước với bằng lái.
Hiện cơ quan điều tra công an thành phố Quy Nhơn đang tiếp tục củng cố hồ sơ, mở rộng điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật.
Qua vụ việc trên, cơ quan công an khuyến cáo người dân cần có biện pháp quản lý.
Bảo vệ tài sản phù hợp, tránh thói quen đậu đỗ xe ở những khu vực không an toàn, không có người trông coi.
Đặc biệt, không nên để tài sản hoặc các loại giấy tờ có giá trị để kẻ gian lợi dụng hoạt động gây án.
Liên quan đến đường dây phù phép gần 4.000 xe gian thành xe mới bán ra thị trường.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh vừa ra lệnh tạm giam hai đối tượng Nguyễn Hữu Oai và Nguyễn Hữu Như.
Cùng trú tại huyện Bình Chánh để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đây là hai đối tượng đã bỏ trốn sau khi công an tp Hồ Chí Minh triệt phá đường dây nói trên.
Quá trình điều tra, Công an tp Hồ Chí Minh ra quyết định truy nã hai bị can Oai và Như về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngày 25 tháng 1 vừa qua, Như đã đến công an xã Đức Hòa Đông, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An đầu thú.
Ngày 26 tháng 1, Oai đã đến công an xã Tân Phước, huyện Tân Hồng, tỉnh Đồng Tháp đầu thú.
Trong vụ án này, Công an tp Hồ Chí Minh đã bắt tạm giam 13 bị can về các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, mua bán tài liệu của cơ quan tổ chức.
Công an huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai bất ngờ kiểm tra phát hiện bắt giữ một đối tượng có hành vi sản xuất pháo trái phép.
Thu giữ 9 kg pháo nổ cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Kiểm tra tại khu vực tổ dân phố An Thành, thị trấn Phố Lu, huyện Bảo Thắng, lực lượng công an phát hiện bắt quả tang đối tượng Nguyễn Duy Kiên.
Có hành vi sản xuất pháo nổ, thu giữ tại hiện trường 29 quả pháo nổ tự chế có tổng khối lượng 9 kg và nhiều dụng cụ nguyên liệu để sản xuất pháo.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Kiên khai nhận lên mạng xã hội tự học, sau đó mua nguyên liệu để chế thành pháo nổ với nhiều hình dáng khác nhau.
Công an huyện Bảo Thắng đang tiếp tục đấu tranh làm rõ.
Để tăng cường bảo đảm an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Tổ công tác 373 Công an tỉnh Nghệ An đã ra quân triển khai đợt cao điểm 30 ngày đêm tuần tra vũ trang, bắt đầu từ ngày 22 tháng 1 đến ngày 22 tháng 2 năm 2024.
Sau 5 ngày ra quân, từ ngày 22 đến ngày 26 tháng 1, tổ công tác 373 đã kiểm tra hơn 2.000 lượt phương tiện tham gia giao thông.
Qua đó xử phạt 18 trường hợp vi phạm nồng độ cồn, 4 trường hợp không đội mũ bảo hiểm và không có giấy phép lái xe.
Tạm giữ 22 xe ô tô, mô tô và 18 giấy phép lái xe, xử phạt hành chính hơn 100 triệu đồng.
Đồng thời bắt giữ 5 vụ 5 đối tượng về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Thời gian tới, tổ công tác 373 sẽ tiếp tục tăng cường lực lượng, tiến hành tuần tra kiểm soát tại nhiều tuyến.
Thời điểm để góp phần bảo đảm an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông.
Tạo điều kiện cho nhân dân vui xuân đón Tết trong an toàn hạnh phúc.
Tối qua, lực lượng chức năng thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đã phong tỏa hiện trường.
Làm việc với những người có liên quan để làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn khiến hai người tử vong trên đường song hành xa lộ Hà Nội.
Phường Linh Trung. Vào khoảng 18 giờ cùng ngày, nam thanh niên 21 tuổi quê tỉnh Bắc Kạn chạy xe mô tô trên đường song hành xa lộ Hà Nội.
Hướng từ Suối Tiên đi cầu Rạch Chiếc, khi còn cách ngã tư Thủ Đức khoảng 200 m, xe mô tô đã đâm trực diện.
Xe mô tô khác do nam thanh niên 26 tuổi, quê tỉnh An Giang điều khiển. Cú va chạm mạnh đã khiến hai thanh niên trên.
Bị hất văng ra khỏi xe, tử vong, hai phương tiện hư hỏng nặng. Sau vụ việc, công an tp Thủ Đức đã tới hiện trường điều tra nguyên nhân.
Thưa quý vị, lực lượng chức năng thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra nguyên nhân vụ cháy xảy ra tại căn nhà 6 tầng ở quận Tân Phú.
Thời điểm xảy ra cháy thì nhiều người có mặt bên trong, nhưng rất may tất cả đã kịp thời chạy thoát ra ngoài.
Vào khoảng 9 giờ sáng nay, người dân phát hiện khói bốc lên từ tầng 2 của tòa nhà 6 tầng ở quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh.
Nên hô hoán tìm cách dập lửa.
Ít phút sau, đám cháy bùng lên khiến nhiều người bên trong hốt hoảng chạy ra ngoài.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Tân Phú điều động nhiều phương tiện.
Và các cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để dập lửa.
Đến khoảng 12 giờ 45 phút, lực lượng chức năng đã dập tắt hoàn toàn đám cháy.
Một số người dân cho biết căn nhà trên là xưởng may.
Hiện một phần đường độc lập đi qua căn nhà vẫn đang bị phong tỏa để lực lượng chức năng khám nghiệm hiện trường.
Điều tra nguyên nhân của vụ hỏa hoạn.
Cũng tại thành phố Hồ Chí Minh, công an quận 1 đang lập hồ sơ điều tra rõ vụ việc khoảng 20 người nước ngoài.
Ẩu đả trước quán bar trên đường Thủ Khoa Huân, phường Bến Thành.
Cụ thể vào rạng sáng nay, nhóm người gồm cả nam và nữ trong lúc dùng dịch vụ ăn uống.
Tại quán bar District K đã xảy ra mâu thuẫn với nhau.
Các bảo vệ sau đó mời khách hàng ra ngoài thì xảy ra xô xát.
Gần chục người mặc đồng phục cầm gậy đánh liên tục vào một số người ở trong nhóm.
Một số người bỏ chạy cũng bị đuổi đánh.
Sự việc diễn ra trong khoảng 3 phút.
Khi lực lượng chức năng đến hiện trường thì cả hai nhóm đã giải tán. Đúng rồi.
Hiện vụ việc đang được điều tra.
Về tội phạm ma túy, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Vĩnh Long vừa khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt tạm giam.
Đối với Nguyễn Thị Kim Ngân, chú tại huyện Tam Bình.
Để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long đã khởi tố vụ án.
Mua bán trái phép chất ma túy, khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Nguyễn Hoàng Tú, chú huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Tại thời điểm kiểm tra nhà của Tú ở xã Phú Quế vào ngày 22 tháng 11 năm 2023.
Tú đã giao nộp 43 bịch ni lông và một khối tinh thể màu trắng.
Qua giám định là ma túy có trọng lượng hơn 43,5 gram.
Tú khai nhận số ma túy trên mua của một người lạ mặt ở Vĩnh Long.
Đem về nhà sử dụng và phân lẻ bán cho con nghiện kiếm lời.
Quá trình điều tra mở rộng vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra đã có đủ chứng cứ.
Chứng minh Nguyễn Thị Kim Ngân là vợ của Tú có liên quan đến vụ án.
Thay vì trả lương bằng tiền, một quản lý công nhân xây dựng ở thị xã Kinh Môn.
Tỉnh Hải Dương lại trả lương bằng ma túy.
Vụ việc đã gây bức xúc, phẫn nộ trong dư luận.
Ngay sau khi nắm được thông tin, Công an huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương.
Đã tiến hành bắt giữ quản lý công nhân này và các đối tượng có liên quan.
Đối tượng Bùi Văn Lam, chú thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nam Sách khởi tố bắt tạm giam.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo kết quả điều tra, vào ngày 6 tháng 1 năm 2024.
Tại phòng trọ trên địa bàn xã An Bình, huyện Nam Sách.
Lực lượng chức năng đã phát hiện bắt quả tang Lam đang có hành vi cất giấu 12 gói giấy.
Và một túi ni lông chứa heroin.
Trước đó, Lam đã bán cho 4 trường hợp khác ở các tỉnh Điện Biên, Yên Bái, Sơn La, Lai Châu.
Mỗi người từ 2 đến 3 gói giấy chứa ma túy.
Tất cả số này đều là công nhân do Lam quản lý để xây dựng trong khu công nghiệp trên địa bàn huyện Nam Sách.
Lam cho biết hiện đang quản lý khoảng hơn 20 công nhân.
Chủ yếu tập trung ở các tỉnh miền núi phía Bắc.
Lương thỏa thuận mỗi ngày công khoảng 300.000 đồng.
Tuy nhiên, nếu trường hợp nào cần ma túy để sử dụng.
Lam sẽ cung cấp cho, sau đó cộng dồn vào cuối tháng trừ vào lương.
Mỗi gói quy đổi thành 100.000 đồng.
Trước khi bị bắt.
Trong tay tôi có 25 công nhân.
Và như theo tôi biết nó khoảng 11 đến 12 người trong đó là nghiện ma túy.
Những người bình thường thì tôi trả lương vào 15 đến 20 hàng tháng.
Còn một số người là sẽ ứng tiền hàng ngày.
Một số anh em sử dụng ma túy thì có hỏi tôi và bán heroin trực tiếp cho.
Mỗi một ngày là bình quân từ.

Quy ước mỗi gói của tôi là 100.000 trên một gói.
Số tiền này sẽ trừ vào cuối tháng.
Sau khi Lam bị bắt, nguồn cung cấp ma túy cho số công nhân nghiện bị cắt.
Đối tượng Lò Văn Anh ở huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La.
Là công nhân do Lam quản lý trước đó, đã ra Hải Phòng mua ma túy về sử dụng.
Sau đó, đối tượng này cũng bị công an huyện Nam Sách phát hiện bắt quả tang.
Và khi sử dụng và phụ thuộc vào cái ma túy.
Thì nó gây ảnh hưởng đến sức khỏe, tính mạng và người lao động.
Chất lượng công trình xây dựng.
Cái thứ ba là tiềm ẩn các nguy cơ về tội phạm.
Về ma túy gia tăng phức tạp trên địa bàn.
Như sử dụng, tàng trữ, mua bán các chất ma túy.
Quan điểm của chúng tôi là tiến hành nhanh chóng.
Điều tra, xác minh, thu thập tài liệu.
Để sớm đề nghị truy tố xét xử nghiêm theo quy định.
Của pháp luật để răn đe phòng ngừa tội phạm về ma túy.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nam Sách đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam một số đối tượng liên quan.
Đồng thời tiếp tục mở rộng điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật.
Được biết, đây là vụ án chưa từng có tiền lệ xảy ra trên địa bàn huyện Nam Sách.
Việc kịp thời bắt giữ, xử lý các đối tượng trong vụ án.
Đã được đông đảo quần chúng nhân dân, các cấp chính quyền và người quản lý.
Sử dụng lao động đồng tình ủng hộ.
Thông tin từ Đắk Lắk, Tòa án nhân dân huyện Krong Pak, tỉnh Đắk Lắk.
Vừa mở phiên tòa xét xử lưu động sơ thẩm vụ án hình sự tàng trữ hàng cấm.
Hai bị cáo bị đưa ra xét xử lưu động là Đặng Đình An và Trương Văn Kha.
Cùng chú tại xã Hòa An, huyện Crong Park.
Vào ngày 27 tháng 12 năm 2023, An và Khoa cùng góp tiền mua 18 hộp pháo hoa nổ.
Tổng trọng lượng hơn 29 kg của một người đàn ông không rõ lai lịch.
Khi hai đối tượng đang chở số pháo hoa này về nhà thì bị lực lượng công an huyện Crong Park.
Phát hiện bắt quả tang.
Kết thúc phiên xét xử, Tòa án nhân dân huyện Krong Pak đã tuyên phạt Đặng Đình An.
24 tháng tù giam và Trương Văn Kha 15 tháng tù giam về tội tàng trữ hàng cấm.
Những ngày cận Tết Nguyên đán, nhu cầu đi lại vận chuyển hàng hóa liên tỉnh của người dân tăng cao.
Khiến khu vực xung quanh bến xe Hà Nội lúc nào cũng tấp.
Nập đông đúc. Để đảm bảo an ninh trật tự, an toàn cháy nổ, lực lượng chức năng đã tăng cường công tác.
Nắm địa bàn, kịp thời xử lý những tình huống nảy sinh, cùng với đó tăng cường tuần tra, xử lý đối với các phương tiện.
Chở khách vi phạm các lỗi về trật tự an toàn giao thông, ghi nhận của nhóm phóng viên thời sự.
Bến xe Giáp Bát những ngày cận Tết, lượng người và phương tiện tăng cao.
Ngay từ cổng bến, công an phường đã bố trí quân số đảm bảo không xảy ra ùn tắc và mất an ninh trật tự tại đây.
Lực lượng bảo vệ của bến cũng được tăng cường quân số. Đối với các đơn vị vận tải thì chúng tôi đã tổ chức họp và ký cam kết với từng nhà xe, từng đơn vị vận tải thực hiện đúng các quy định của Nghị định 10 và Thông tư 12 và cam kết về cái việc nghiêm cấm cái việc mà tăng giá vé sai quy định và nhồi nhét khách đi sai luồng tuyến, và đặc biệt là.
Chúng tôi có sự phối hợp cùng công an quận Hoàng Mai là đã tổ chức lại, quy hoạch lại cái tổ chức giao thông.
Tại khu vực quảng trường và trước trên mặt đường Giải Phóng.
Dọc tuyến đường Phạm Hùng, những phương tiện di chuyển từ bến xe Mỹ Đình ra đường có hành vi đi theo kiểu rùa bò.
Hay dừng đỗ không đúng nơi quy định đã ngay lập tức bị đội cảnh sát giao thông số 6 phát hiện xử lý như trường hợp này.
Khách khứa nó vắng quá thì em ngồi đứng chờ đợi khách tí, biết là sai, kiểu khách khứa nó vắng ấy.
Đứng chờ đợi khách, khách ra muộn thì đứng đợi tí.
Những ngày này, đường phố đều trở nên đông đúc, ai cũng có công việc riêng của mình.
Nhưng ai cũng như lái xe trên, dừng chờ một chút trên đường sẽ kéo theo cả hàng dài xe khác phải đứng chờ phía sau.
Gây nên ủn tắc giao thông.
Vì thế, nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông, giảm thiểu ùn tắc.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã tăng cường tuần tra, xử lý các lỗi vi phạm.
Giao thông số 6 cũng đã chủ động xây dựng các kế hoạch và các tổ tuần tra liên tục để quyết liệt xử lý.
Hai là tổ chức ghi hình, bí mật ghi hình và xử lý phạt nguội các trường hợp lái xe như thế.
Để giải quyết cái vấn đề này thì phải cần có sự hợp tác của người dân.
Đội cảnh sát giao thông số 6 khuyến cáo người dân là vào các bến mua vé không đón khách, đón xe ở dọc đường.
Để tạo điều kiện cho lái xe có cơ hội vi phạm.
Từ nay đến Tết Nguyên đán, nhu cầu đi lại của người dân tăng cao.
Để phục vụ cho bà con nhân dân đi lại thuận tiện, các bến xe cũng đã xây dựng phương án tăng cường chuyến.
Bên cạnh đó, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ thường trực.
Nắm tình hình, kịp thời huy động lực lượng phối hợp tổ chức phân luồng.
Điều tiết giao thông thông suốt, hạn chế ủn tắc giao thông.
Mục tiêu nhằm đảm bảo phục vụ tốt nhất nhu cầu đi lại của nhân dân.
Trong đợt cao điểm Tết Nguyên đán và lễ hội Xuân Giáp Thìn năm 2024.